Ngoại giao văn hóa được coi là một trụ cột quan trọng của nền ngoại giao toàn diện Việt Nam và đây cũng là một trong những trọng tâm chính được các đại biểu thảo luận tại Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30 được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 8.
Ngoại giao văn hóa đã góp phần đưa hình ảnh một Việt Nam năng động trong phát triển kinh tế xã hội, một Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc với những nét văn hóa truyền thống riêng tới bạn bè quốc tế.
Ngoại giao văn hóa trong những năm gần đây đã đóng góp thiết thực trong quá trình xây dựng thông điệp quốc gia và thương hiệu địa phương.
Bên cạnh việc truyền tải tới bạn bè quốc tế hình ảnh về một đất nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình, thân thiện, cởi mở, một dân tộc Việt Nam anh dũng, nhân văn, một nền văn hóa phong phú, một quốc gia có nhiều di sản.
Ngoại giao văn hóa cũng đã góp phần đưa các thương hiệu du lịch, thương hiệu sản phẩm của Việt Nam đến đông đảo bạn bè quốc tế.
Thông qua các hoạt động giao lưu, trao đổi, tiếp xúc đối ngoại, xúc tiến đầu tư trong và ngoài nước.
Nhiệm vụ của ngoại giao văn hóa lớn nhất là thứ nhất là giúp cho người dân hiểu đúng và hiểu rõ về đất nước và con người Việt Nam và ủng hộ Việt Nam.
Cái này chúng ta đã làm rất tốt trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Điểm thứ hai nữa của ngoại giao văn hóa là chúng ta quảng bá hình ảnh đất nước của Việt Nam.
Quảng bá đó thì nó là một cái hoạt động mà chúng ta thấy như là.
Giới thiệu cái bản sắc riêng của mình và nó là một bộ phận để tạo ra lòng tự hào dân tộc.
Cái thứ ba nữa thì ngoại giao văn hóa mới góp phần vào việc quảng bá và thúc đẩy du lịch.
Và hỗ trợ cho vấn đề xóa đói giảm nghèo của địa phương, đồng thời là phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị ngoại giao lần thứ 30, ngoại giao văn hóa tập trung vào việc gắn kết chặt chẽ hơn nữa.
Với các mục tiêu đối ngoại đưa nội.
Hàm ngoại giao văn hóa vào các hoạt động đối ngoại của lãnh đạo cấp cao cũng như các bộ ngành địa phương.
Tích cực tham gia vào các diễn đàn đa phương về văn hóa để xây dựng hình ảnh Việt Nam.
Là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế, vận động các danh hiệu quốc tế.
Học hỏi, bảo vệ và phát huy các di sản văn hóa, tăng cường tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Cho việc định hướng xây dựng chính sách lớn của quốc gia.
Các nhà ngoại giao đi phục vụ người dân và doanh nghiệp và xã hội.
Nhưng ngược lại, mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp và địa phương lại là các nhà ngoại giao.
Quảng bá cho Việt Nam trong cái thời đại số hiện nay và một cái thế giới phẳng.
Đây là một điểm rất là mới, có thể nói là trong suốt cả chặng đường của chúng ta vừa qua.
Là chưa bao giờ có và thế giới cũng chưa bao giờ làm.
Cái chủ thể tham gia ngoại giao công chúng, ngoại giao văn hóa rất là đa dạng và đông đảo hơn.
Thứ hai nữa, đối với chúng ta là nội dung của chúng ta.
Ngoại giao văn hóa sắp tới là chúng ta đem Việt Nam đến với bè bạn quốc tế.
Thế nhưng mà chúng ta không chỉ về Việt Nam mà chúng ta còn đem cả ASEAN đến với bè bạn quốc tế.
Ngày nay, khi quan hệ quốc tế ngày càng mở rộng và nhu cầu hợp tác đa phương hóa của Việt Nam.
Ngày càng gia tăng. Ngoại giao văn hóa cần sáng tạo, hiệu quả, vừa tiếp thu có chọn lọc giá trị.
Tinh hoa văn hóa thế giới để làm giàu bản sắc dân tộc Việt Nam và đồng thời phục vụ hiệu quả.
Cho công tác xây dựng và phát triển đất nước, nâng tầm về đối ngoại đa phương.